Dấu hiệu chuyển mùa cũng đang xuất hiện ở các tỉnh thành phía Nam.
Tại khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên, trong chiều và tối nay đã xuất hiện trở lại những cơn mưa rông.
Sang đến ngày mai sẽ có nắng trở lại nhưng cường độ nắng không còn mạnh nữa.
Nên nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Giao động trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Với các tỉnh Nam Bộ, nắng nóng 35 ba mươi sáu độ cũng chỉ còn xuất hiện cục bộ.
Ở khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Còn đối với các tỉnh miền Tây.
Nhiệt độ giao động ở ngưỡng từ 33 đến 34 độ.
Về chiều và tối, do ảnh hưởng của nhiễu động trong đới gió đông.
Ở cả hai khu vực này sẽ xuất hiện mưa rào và rông trở lại.
Trong đó thì khu vực các tỉnh như Con Tum, Đắk Nông, Lâm Đồng.
Và cả khu vực miền Đông Nam Bộ sẽ là những vùng có mưa rông mạnh.
Nên cần phải đề phòng hiện tượng lốc xoáy và gió giật.
Trên biển, hầu khắp các khu vực vẫn duy trì trạng thái thời tiết tốt.
Ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông nam.
Với cường độ cấp 3, sóng biển từ 75 đến 1,50 m.
Nhiệt độ giao động trong khoảng từ 27 đến 32 độ.
Còn đối với khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông cũng chỉ cấp 3.
Sóng biển giao động ở mức từ 1,25 m đến 1,75 m.
Nhiệt độ cao trong khoảng từ 27 đến 33 độ.
Trời không có mưa rông nên thời tiết thuận lợi.
Cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.